Đã tham gia nhiệt tình vào hoạt động thiết thực có ý nghĩa này nhằm giúp Bệnh viện 198 chủ động hơn trong việc cấp cứu điều trị cho các cán bộ chiến sĩ, công an và nhân dân. Ngoài những hoạt động hiến máu theo định kỳ, trong những đợt khan hiếm máu trầm trọng hay vào dịp giáp Tết, giao mùa.
Câu lạc bộ thanh niên vận động hiến máu của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy cùng các sinh viên luôn sẵn sàng tham gia hiến máu cứu giúp người bệnh.
Thời gian qua với nhiều cách làm hay, sáng tạo.
Ngày pháp luật trong lực lượng công an nhân dân được thực hiện sâu rộng, phù hợp với điều kiện tình hình thực tế của công an các đơn vị địa phương.
Tinh thần ngày pháp luật đã được duy trì thường xuyên liên tục, trở thành ngày hội chính trị pháp lý sôi nổi.
Tạo sức lan tỏa về học tập và làm việc theo hiến pháp pháp luật trong lực lượng công an nhân dân và đối với mỗi người dân.
Hai trang Facebook Cảnh sát Giao thông thành phố Đà Nẵng và Tuổi trẻ Công an thành phố Đà Nẵng của Công an thành phố Đà Nẵng.
Hiện có hàng trăm ngàn lượt thích và theo dõi.
Đến nay, các trang Facebook này đã trở thành một kênh thông tin hữu ích.
Giúp người dân kịp thời nắm bắt tình hình an ninh trật tự mới nhất.
Đồng thời, thông qua sự tương tác trên Facebook đã giúp người dân nâng cao cảnh giác.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật và lan tỏa mạnh mẽ phong trào giữ gìn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Em thấy cái trang đó cũng rất hữu ích và em thường xuyên theo dõi cái trang đó một cách nhiệt tình và phổ biến rộng rãi cho bạn bè.
Vì em thấy cảm thấy nó có ích.
Về mặt trật tự và an ninh xã hội.
Sau đó thì chúng tôi đã đề xuất cho lãnh đạo phòng là thành lập trang Facebook và cái trang web của công an thành phố.
Về xác định tất cả truy cập cái số liệu vi phạm đưa lên cái trang web tra cứu vi phạm của công an thành phố để người dân tham gia.
Tương tự như Công an thành phố Đà Nẵng, Công an thành phố Hà Nội cũng triển khai kênh tiếp nhận thông tin của người dân.
Về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô tại địa chỉ fanpage Facebook Công an Thủ đô.
Và cũng đã có rất nhiều cách làm.
Sáng tạo hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam được công an các đơn vị triển khai như thành lập tủ sách pháp luật điện tử.
Câu lạc bộ pháp luật nghiệp vụ hay biên soạn sổ tay pháp luật, hỏi đáp pháp luật.
Thông qua ý thức tự giác tuân thủ, chấp hành hiến pháp và pháp luật cũng là phương thức để mỗi cán bộ chiến sĩ tự rèn luyện trong thực tiễn công tác chiến đấu.
Đối với Công an Nhân dân, như lãnh đạo bộ nhiều lần nhắc nhở và yêu cầu là cả 65 ngày là cả 65 ngày pháp luật.
Đối với công an nhân dân thì pháp luật là vũ khí.
Thứ vũ khí này để chống các thế lực thù địch, để mà đấu tranh phòng chống tội phạm, các vi phạm pháp luật an ninh trật tự.
Pháp luật là vũ khí để chúng ta bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ nhân dân.
Và đến lượt mình thì mỗi cán bộ chiến sĩ phải tự vệ bằng pháp luật.
Khi hiểu được pháp luật rồi thì anh biết được quyền của anh đến đâu, nghĩa vụ của anh đến đâu.
Đấy cũng là một cái thứ vũ khí để mỗi cán bộ chiến sĩ tự bảo vệ mình.
Bên cạnh đó, việc triển khai sâu rộng các hoạt động tuyên truyền, phổ biến giáo dục ngày pháp luật trong công an nhân dân.
Cũng đã góp phần định hướng để người dân hiểu và hình thành ý thức tự giác chấp hành các quy định của pháp luật, xây dựng tinh thần thượng tôn hiến pháp, pháp luật.
Phải gần dân hơn, sát dân hơn, phải làm thế nào đó để chúng ta lan tỏa được cái tình cảm pháp luật của nhân dân.
Để nhân dân hiểu được công an, không chỉ hiểu được công việc hàng ngày.
Để hiểu được các quy định của pháp luật để bảo vệ công an và giúp cho công an.
Thực thi nhiệm vụ của mình để làm thế nào mỗi công dân của chúng ta để học các kiến thức pháp luật.
Mà cái kiến thức pháp luật cụ thể nhất hàng ngày, những kiến thức liên quan đến thực hiện cái quyền con người.
Trong đó là cả cái ý thức trách nhiệm tuân thủ pháp luật, đó là tuân thủ pháp luật về an ninh trật tự.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, việc công bố đạo luật chưa phải đã xong.
Mà còn phải tuyên truyền giáo dục lâu dài đến mọi người dân thì mới thực hiện tốt được.
Vì vậy, pháp luật nếu không được người dân biết đến.
Thì chỉ là những quy định trên giấy tờ, không phát huy hiệu lực hiệu quả.
Do đó, tinh thần ngày pháp luật trong công an nhân dân cần phát huy hiệu quả hơn nữa.
Thông qua công tác tuyên truyền phổ biến để mỗi đạo luật, mỗi quy phạm pháp luật thực sự đi vào cuộc sống.
Trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm đã mở phiên tòa hình sự xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh, sinh năm 1980.
Trú tại thị trấn Bình Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bản án hình sự sơ thẩm, từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 28 tháng 8 năm 2000.
Nguyễn Ngọc Ánh đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Tham gia vào 81 cuộc phát trực tiếp do 14 tài khoản của các đối tượng phản động.
Trong và ngoài nước chủ trì.
Ngoài ra, Ánh còn tham gia vào 150 tài khoản khác để thực hiện các cuộc phát trực tiếp.
Đăng nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bịa đặt thông tin xấu về các chính sách pháp luật và quan hệ ngoại giao.
Của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Ngọc Ánh còn tạo lập các nhóm kín, chia sẻ, thảo luận, kêu gọi biểu tình.
Bất tuân dân sự nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với các hành vi trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh 6 năm tù giam.
Và phạt bổ sung quản chế thời hạn 5 năm tại nơi cư trú sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận thấy đơn kháng cáo kêu oan.
Của bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh và quan điểm của luật sư bào chữa là không có căn cứ chấp nhận.
Nên hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo kêu oan của bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đã tuyên.
Do xảy ra mâu thuẫn trong lúc tức giận, đối tượng Giàng Xeo Mìn sinh năm 1989.
Trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, đã dùng dao chém tử vong chính mẹ vợ của mình.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Bảo Yên phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ đối tượng Giàng Xeo Mìn để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Mìn khai nhận do nhiều lần bức xúc với vợ và gia đình vợ.
Nên đêm qua ngày 8 tháng 11, Mìn đã đến nhà của mẹ vợ là bà Giàng Thị Xoa ở huyện Bảo Thắng.
Tại đây giữa Mìn và bà Xoa lại tiếp tục nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Min đã dùng dao chém bà Xoa và cháu Ly Gieo Dế là con trai bà Xoa.
Khiến bà Xoa tử vong tại chỗ, còn em Dế bị thương nặng.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Mìn đã nhanh chóng.
Rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Mìn.
Tại nhà ở xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên.
Mới đây, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã đề xuất đưa loại hình kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Vào danh mục ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh trong luật đầu tư.
Tuy nhiên, xung quanh vấn đề này vẫn đang vấp phải nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Đặc biệt là nhiều ý kiến cho rằng phải chăng chúng ta đang không quản lý được nên buộc phải cấm. Lâu nay, dịch vụ đòi nợ thuê không nhận được sự ủng hộ của xã hội, bởi lẽ dịch vụ hiện đang có nhiều biến tướng và đã gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội, gây mất an ninh trật tự, nhất là khi các cá nhân tổ chức thu hồi nợ hành xử.

Các chuyên gia cũng lo ngại không phải lúc nào người vay nợ cũng có ý thức chấp hành nghiêm túc quy ước cho vay.
Việc đưa loại hình kinh doanh này vào danh mục cấm rất dễ gây ra những hệ lụy khác.
Kìm hãm sự phát triển của nền kinh tế khi mà hoạt động cho vay đóng vai trò vô cùng quan trọng trên thị trường hiện nay.
Những người vay nợ nói chung rồi những cái quan hệ nợ nần nói riêng ấy là cái ý thức trả nợ.
Ý thức tuân thủ pháp luật rất là kém, cho nên là không thể nào đôn đốc nhắc nhở hay đòi nợ một cách đơn giản bình thường được.
Cần phải có những cái đơn vị người ta có chuyên môn, có kỹ năng, có nghệ thuật, có những cái phương pháp nhất định để người ta có thể giải quyết được cái nợ nần như vậy.
Mặc dầu là chúng ta thấy có những cái hiện tượng tiêu cực, nhưng mà đây là một cái hoạt động, một cái dịch vụ mà nó đi kèm với việc cho vay.
Nếu mà chúng ta đem cái dịch vụ này vào cái diện cấm đoán.
Thì có lẽ các ngân hàng sẽ hoặc là sẽ không dám cho vay nữa hoặc là sẽ hạn chế cho vay.
Vì khả năng thu hồi nợ của các ngân hàng rất là hạn chế.
Đề xuất cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ được đưa ra trong khi các cơ quan chức năng vẫn chưa thể chặn đứng được nạn tín dụng đen.
Đây được xem là một biện pháp có tác động tích cực đến công tác ngăn chặn loại tội phạm này.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng không phải là cấm các tổ chức kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Mà là quy định và giám sát chặt chẽ hoạt động trong khuôn khổ, kiểm soát được những biến tướng và tình hình an ninh trật tự.
Lại vừa thúc đẩy sự phát triển của nền kinh tế thị trường.